Một khán giả đến từ Hải Phòng, bạn Trần Quân có đặt câu hỏi như sau ạ.
Bố tôi 62 tuổi, có bệnh đái tháo đường đã lâu, phải tiêm insulin.
Và gần đây thì đường huyết của ông lên xuống thất thường.
Bố tôi kêu là ăn thì không tiêu, thậm chí là chán ăn, cơ thể mệt mỏi.
Vậy có phải bố tôi bị biến chứng do đái tháo đường hay không?
Làm thế nào để bố tôi ăn uống trở lại được bình thường?
Xin được mời bạn Trần Quân, chúng ta sẽ cùng đến với những chia sẻ từ phía tiến sĩ Phạm Thúy Hường cho cái trường hợp này.
Đối với bác nhà bạn Trần Quân ạ, thì việc đầu tiên là phải cho bác đi khám đã.
Đến khám bác sĩ chuyên khoa nội tiết, theo tôi biết thì ở Hải Phòng có phòng khám chuyên khoa nội tiết đấy ạ.
Thì khi khám thì mới đánh giá được là mức độ bệnh như thế nào.
Kiểm soát đường huyết với phác đồ đấy đã.
Phù hợp với bệnh nhân hay chưa.
Và từ đó để xem là có các biến chứng kèm theo của bệnh chưa.
Thì sau khi mình làm rõ được tất cả những cái vấn đề đấy.
Thì bác sĩ mới có cái lời khuyên phù hợp để cho bệnh nhân ăn uống được trở lại.
Cũng như là đường huyết ổn định hay là cái việc ngon miệng của bệnh nhân.
Được trở lại để bệnh nhân có cuộc sống dễ chịu hơn.
Trong trường hợp này thì nên đưa bác ấy đến để khám, đúng không ạ?
Và xác định lại rõ nguyên nhân.
Xác định rõ.
Về cái mức độ mà bệnh lý đang gặp phải.
Vâng, bạn Trần Quân.
Hy vọng rằng bạn đã lắng nghe được những chia sẻ từ phía tiến sĩ Phạm Thúy Hường.
Để có một cái định hướng tốt hơn cho sức khỏe của bác nhà.
Theo nguy cơ đáng báo động của Bộ Y tế là ở Việt Nam.
Cứ 10 người thì sẽ có một người có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường.
Và nguy cơ này sẽ tăng cao trong những năm tới đây.
Do đó, ngoài việc điều trị.
Thì chúng ta cần sử dụng những thực phẩm hỗ trợ để đẩy lùi nhanh nhất bệnh tiểu đường.
Cũng như những nguy cơ biến chứng tim mạch.
Ở người bệnh tiểu đường.
Một sản phẩm hỗ trợ hiệu quả đang được khách hàng tiểu đường hiện nay tin dùng.
Đó là hỗ trợ giảm đường huyết Glugas.
Với thành phần thảo dược hoàn toàn tự nhiên.
Hỗ trợ hiệu quả mà không hề có bất kỳ tác dụng phụ nào.
Các loại thảo dược hỗ trợ tốt cho bệnh tiểu đường gồm.
Giảo cổ lam.
Giúp hạ đường huyết từ trên 12 ml trên lít xuống còn 6 ml trên lít.
Giúp hoạt huyết.
Tăng cường lưu thông máu.
Ổn định huyết áp.
Dây thìa canh.
Kiểm soát và làm giảm đường huyết.
Phòng ngừa biến chứng.
Giảm cholesterol và lipid trong máu.
Dược liệu hục địa.
Giúp thanh nhiệt, mát máu, nuôi thận, dưỡng âm, bổ huyết, hạ áp, bảo vệ gan, lợi tiểu.
Khổ qua rừng.
Giúp giải độc gan, hạ đường huyết, giảm mỡ máu và nhiều vitamin khoáng chất tốt cho người tiểu đường.
Nấm linh chi.
Thúc đẩy quá trình tiết insulin.
Cải thiện cơ bản nhiều năng insulin.
Giảm đường huyết trong máu người mắc bệnh tiểu đường.
Ngũ vị tử.
Giảm cảm giác uể oải, mệt mỏi.
Bồi bổ sức khỏe.
Thông huyết mạch.
Bồi bổ khí huyết.
Tăng sự dẻo dai.
Tăng khả năng sinh lý.
Quý vị thân mến.
Các loại dược liệu kể trên không chỉ giúp tăng cường chức năng bài tiết hormone chuyển hóa đường ở tuyến tụy.
Mà còn giảm đề kháng insulin.
Nhờ kiểm soát chu trình chuyển hóa đơn.
Từ khi đường là glucose ở trong máu cho đến khi chuyển hóa thành năng lượng cho cơ thể.
Theo các chuyên gia y học cổ truyền.
Trong các bài thuốc dùng thảo dược để trị bệnh.
Cần thiết phải có mặt quân, thần, tá, sứ.
Để hỗ trợ tương trợ lẫn nhau.
Nhằm mục đích điều trị tốt nhất.
Việc dùng đơn lẻ một loại thảo dược.
Hoặc phối hợp các loại với nhau chưa chính xác.
Có thể không đạt hiệu quả như mong muốn.
Trong mỗi viên Glugas là sự kết hợp đầy đủ.
Của các tinh chất thảo dược.
Giúp hỗ trợ bệnh nhân tiểu đường mỗi ngày.
Mà không cần sử dụng bất kỳ sản phẩm nào khác.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Glugas.
Hỗ trợ giảm đường huyết.
Không thể thiếu đối với người tiểu đường.
Giảm đường huyết an toàn.
Phòng ngừa biến chứng hiệu quả.
Đã có hàng ngàn khách hàng sử dụng.
Và phản hồi tích cực về cho chúng tôi.
Nếu bạn hoặc người thân của bạn mắc bệnh tiểu đường.
Thì đây chính là trợ thủ đắc lực.
Cho bạn mỗi ngày.
Giá cả hợp lý, phù hợp mọi đối tượng.
Hãy sử dụng và cảm nhận sau 14 ngày.
Hoàn tiền 100.
Nếu không hài lòng về sản phẩm.
Liên hệ ngay với chúng tôi.
Bằng cách để lại ngay thông tin bên dưới video này.
Chuyên viên tư vấn của chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn ngay lập tức.
Hoặc bạn có thể gọi đến hotline 0937 705 139, 0933.
Truy cập website www.bluegas.com.
Để đặt hàng.
Công ty cổ phần dược phẩm.
Habifa công bố và chịu trách nhiệm.
Về chất lượng sản phẩm.
Hỗ trợ đường huyết Glugas.
Sản phẩm hỗ trợ giảm đường huyết.
Được các chuyên gia khuyên dùng.
Xin kính chúc quý vị sức khỏe.
Bình an, xin chào và.
Hẹn gặp lại.